Công ty cổ phần công nghệ sinh dược Nanogen vừa có kiến nghị gửi Thủ tướng Chính phủ xin cấp phép khẩn cấp cho vaccine Nanocovax.
Tuy nhiên, đại diện Bộ Y tế cho biết điều này là vội vàng và chưa đủ cơ sở khoa học.
Theo công ty Nanogen, quá trình thử nghiệm giai đoạn 1 và 2, vaccine Nanocovax đã chứng minh được những thành công bước đầu.
Các báo cáo giữa kỳ của thử nghiệm lâm sàng được Hội đồng đạo đức Bộ Y tế đánh giá tốt.
Và đã thông qua đề cương nghiên cứu triển khai thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 trên quy mô 13.000 người.
Theo đó, dựa trên các kết quả thử nghiệm lâm sàng, khả năng sinh miễn dịch của vaccine Nanocovax đạt 99,4%.
Nanogen cho biết đến nay, công suất sản xuất của nhà máy ước đạt từ 8 đến 12 triệu liều mỗi tháng.
Ngoài ra, công ty cũng đang hoàn thiện mở rộng hệ thống kho lạnh với sức chứa 10 triệu liều.
Cũng như đội ngũ xe lạnh 2 8 độ C vận hành đạt chuẩn quốc tế.
Dựa trên kế hoạch và năng lực hiện tại, công ty dự kiến cung cấp đủ 50 triệu liều vaccine Nanocovax.
Đến tháng 12 năm nay và 100 triệu liều vào năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, theo đại diện Bộ Y tế, một loại vaccine muốn được cấp phép sử dụng.
Phải đảm bảo ba yếu tố: an toàn, sinh miễn dịch và hiệu lực bảo vệ.
Và vaccine Nanocovax nghiên cứu dù có tính sinh miễn dịch tốt.
Nhưng chưa đủ dữ liệu khoa học để có thể kiến nghị cấp phép.